Các đại biểu đã thảo luận tại tổ về dự án luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư.
Các đại biểu cho rằng đây là luật liên quan đến rất nhiều các luật trong thời gian tới.
Sẽ được Quốc hội cho ý kiến và thông qua.
Vì vậy cần cân nhắc kỹ lưỡng các quy định được quy định tại luật này.
Trên cơ sở tổng kết việc đầu tư theo hình thức đối tác công tư trong thực tiễn 20 năm qua.
Các đại biểu tán thành với sự cần thiết ban hành luật.
Tuy nhiên, các đại biểu cũng cho biết để khắc phục những hạn chế và bảo đảm tính minh bạch.
Tuân thủ các nguyên tắc của thị trường, thu hút tối đa các nguồn lực trong khu vực tư nhân.
Thì dự thảo luật cần đáp ứng các nội dung như sau.

Thức PPP mà dự thảo luật với các quy định cụ thể là cần phải xử lý được. Về Hà Tĩnh thì là một nơi đầu tiên để xung kích đấy, làm cái chương trình dự án nước của.
tuy nhiên các đại biểu cũng cho biết để khắc phục những hạn chế và bảo đảm tính minh bạch

Theo hình thức đối tác công tư PPP và phải báo cáo công khai kết quả kiểm toán theo luật kiểm toán nhà nước.